Hiện nay không khí lạnh tăng cường đã ảnh hưởng đến hầu hết các nơi thuộc Nam Trung Bộ.
Ở Vịnh Bắc Bộ đã có gió Đông Bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Ngày và đêm nay, không khí lạnh tiếp tục tăng cường mạnh và ảnh hưởng đến các nơi khác thuộc Nam Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi thuộc Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, từ hôm nay đến ngày 20 tháng 12.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ xảy ra rét đậm diện rộng, vùng núi rét hại.
Gió đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Riêng vùng ven biển các tỉnh Nam Trung Bộ có gió giật cấp 6 đến cấp 8.
Do nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô, từ hôm nay ở Bắc Bộ không mưa.
Nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng trong đợt rét này ở vùng đồng bằng Bắc Bộ giảm xuống từ 9 đến 12 độ.
Ở các tỉnh vùng núi, nhiệt độ giảm còn 6 đến 9 độ, vùng núi cao dưới 5 độ.
Vùng núi và vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá và sương muối.
Ở các tỉnh Trung Trung Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Khu vực Hà Nội nhiệt độ thấp nhất trong đợt rét này phổ biến từ 9 đến 12 độ.
Ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển ngoài khơi Trung Bộ và Nam Bộ, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.